Hàng chục nghìn người vào cuối tuần qua đã đổ ra các đường phố tại thủ đô Mexico City nhằm phản đối kế hoạch cải tổ Viện Bầu cử Quốc gia INE.
Cho rằng kế hoạch trên có thể sẽ làm tăng thêm quyền can thiệp của chính phủ vào hoạt động bầu cử.
Đây được xem là một trong những cuộc biểu tình có quy mô lớn nhất kể từ khi đương kim Tổng thống Andrés Manuel López Obrador nhậm chức hồi cuối năm 2018. Trong khi những người tổ chức biểu tình thông báo.